30 tháng 4 và 1 tháng 5 sắp tới.
Tại tỉnh Quảng Nam, Công an tỉnh đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm án phạt tù.
Đối với các phạm nhân có nhiều nỗ lực cố gắng cải tạo tốt trong quá trình chấp hành án.
Trong đợt này, hội đồng xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã quyết định giảm án cho 8 phạm nhân, trong đó có 6 phạm nhân được giảm hết thời hạn.
Hai phạm nhân được giảm án phạt tù từ 3 đến 4 tháng.
Đây là cơ hội cho các phạm nhân sớm hòa nhập cộng đồng, sống có ích cho gia đình và xã hội.
Đồng thời cũng là tiền đề cho các phạm nhân khác phấn đấu lao động cải tạo tốt.
Để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước trong những đợt giảm án tiếp theo khi đủ điều kiện. Chị Uyên.
Chị Uyên có thấy là thời gian gần đây hình ảnh những chiến sĩ công an đến tận nhà.
Những người dân neo đơn, người tàn tật, hạn chế khả năng đi lại được làm chứng minh thư.
Để giúp người dân có giấy tờ tùy thân sử dụng nên đã trở thành rất là quen.
Thuộc tại nhiều địa phương.
Và mặc dù còn phải đảm đương những công tác chuyên môn khác.
Nhưng các đồng chí lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Vẫn thường xuyên tổ chức hoạt động này dù phải vượt qua những chặng đường xa.
Ở các vùng quê để làm giấy chứng minh nhân dân cho người dân.
Vâng, có thể thấy là việc cải cách thủ tục hành chính trên lĩnh vực cấp phát chứng minh nhân dân.
Theo hướng là đã được hiệu quả hơn, tinh gọn hơn và thiết thực hơn.
Thì đã được lực lượng cảnh sát quản lý hành chính từ tỉnh đến cơ sở quyết liệt triển khai.
Và thu được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Trong đó thì việc thành lập tổ công tác đến tận nơi làm chứng minh nhân dân.
Cho những trường hợp già yếu, tàn tật, ốm đau hay là không còn khả năng đi lại.
Là hoạt động được nhân dân đồng tình, ủng hộ và đánh giá cao.
Và để hiểu rõ hơn về hoạt động công tác này của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tranh thủ ngày nghỉ, các chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an thị xã Ninh Hòa lại thu xếp đồ đạc lên đường.
Đến các địa bàn làm chứng minh nhân dân cho bà con.
Bà Nguyễn Thị Khanh, trú thôn Lạc Bình, xã Ninh Thọ, thị xã Ninh Hòa, năm nay 79 tuổi.
Bà Khanh làm chứng minh nhân dân từ năm 1979, đã hết hạn hơn 20 năm nay.
Nhưng cứ nghĩ không có việc gì cần đến nên bà không xin cấp đổi lại.
Nay tuổi cao sức yếu lại bị bệnh nằm một chỗ không đi lại được.
Gia đình muốn mua thẻ bảo hiểm để giảm bớt tiền khám chữa.
Bệnh cho bà thì lại không có chứng minh nhân dân.
Sau khi làm đơn gửi lên công an thị xã, bà Khanh đã được các chiến sĩ.
Đội cảnh sát quản lý hành chính đến tận nhà để làm chứng minh nhân dân. Nó đau rồi đi không có được. Rồi bây giờ có mua cái bảo hiểm đó nó không có khó khăn quá rồi. Bây giờ nhờ mấy ông.
Công an ở tỉnh, ở huyện về làm giùm, tôi lấy cái giấy đó tôi đi mua bảo hiểm. Cảm ơn các anh em hết. Chứng minh nhân dân là một trong những loại giấy tờ tùy thân quan trọng của mỗi công dân.
Tuy nhiên, rất nhiều trường hợp vì điều kiện sức khỏe không cho phép nên không thể đến cơ quan công an.
Để đăng ký cấp mới hoặc cấp đổi chứng minh nhân dân.
Thấu hiểu được điều đó, nhiều năm qua, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an thị xã Ninh Hòa đã đẩy mạnh triển khai thực hiện việc cấp chứng minh nhân dân.
Tại nhà cho những trường hợp già yếu, ốm đau, tàn tật, không có khả năng đi lại.
Không kể gần hay xa.
Dù là ở nhà hay bệnh viện, hệ nhân dân có nhu cầu là các chiến sĩ sẵn sàng lên đường.
Chỉ tính từ năm 2015 đến nay, đội cảnh sát quản lý hành chính công an thị xã Ninh Hòa.
Đã thực hiện cấp chứng minh nhân dân tại nhà cho gần 40 trường hợp.
Trong quá trình đi làm thì bản thân đã gặp rất là nhiều trường hợp.
Người già, tàn tật, nghèo khó, đi lại rất là khó khăn.
Hoặc là không thể đi lại được, phải ngồi xe lăn.
Bản thân tôi khi thực hiện những trường cấp chứng minh trong trường hợp đó.
Thì bản thân tôi cảm thấy rất là vui sướng và động lực để cho tôi về.
Cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan sẽ tiếp tục thực hiện nhiều trường hợp hơn nữa.
Và cấp cho nhiều đối tượng hơn để đáp ứng nhu cầu cho mọi người.
Khai báo, lăn tay, chụp ảnh, những việc làm nhỏ quen thuộc hàng ngày của các chiến sĩ.
Nay lại trở nên có ý nghĩa hơn trong những không gian đặc biệt như thế này.
Không chỉ đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Việc đến tận nơi làm chứng minh nhân dân cho bà con.
Còn góp phần tô đẹp thêm hình ảnh người chiến sĩ công an tận tụy.
Luôn hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với.
Liền, 37 tuổi, trú ấp 1 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Rạng sáng ngày 8 tháng 2, giữa Liền và vợ phát sinh mâu thuẫn dẫn đến cự cãi vì Liền nghi ngờ Gấm có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Bực tức, liền lấy chai acid tạt vào người Gấm gây bỏng nặng ở vùng mặt, ngực, hai tay và hai chân, tổn hại sức khỏe đến 59.
Riêng con trai 14 tuổi của Liền đang ngủ cùng mẹ cũng bị axit văng trúng nhưng chỉ bị bỏng nhẹ.
Sau khi ra viện, đến đầu tháng 4 năm 2000.
Trần Hồng Gấm đã gửi đơn tố cáo hành vi của Võ Văn Liền đến cơ quan công an.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra đối với Phạm Văn Thoảng.
Trú xã Đại Bản, huyện An Dương về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, hồi 9 h 30 phút ngày 15 tháng 4.
Tại chân cầu vượt Phí Xá thuộc địa bàn xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Công an huyện An Dương bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Thoảng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 10 gói nhỏ chứa chất bột màu trắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm một lượng lớn chất bột màu trắng.
Giám định là 20,1 gram heroin cùng 17 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Thoảng khai nhận mua ma túy của người dân không quen biết về với mục đích để sử dụng.
Chị Uyên nè, chắc chị Uyên cũng biết là hiện nay vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm đang khiến người dân rất là lo ngại.
Và vừa qua thì các vụ vận chuyển thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc và không đảm bảo vệ sinh cũng đã bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Vâng, như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh thì hàng tấn thịt bẩn được ngụy trang tinh vi.
Được vận chuyển vào thành phố để tiêu thụ, hay hàng loạt các điểm kinh doanh măng có ngâm tẩm chất vàng ô.
Một loại hóa chất gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và mới đây thì tại tỉnh Sơn La và Thanh Hóa, lực lượng chức năng đã vừa bắt giữ một số lượng lớn thực phẩm đã bốc mùi hôi thối ạ.
Tại Sơn La, 250 kg nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đang bốc mùi hôi thối vừa bị lực lượng chức năng thu giữ.
Số lượng nội tạng trên được vận chuyển trên xe khách mang biển kiểm soát 27B 00286 do anh Phan Văn Sáng.
Trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, chạy hướng Sơn La Điện Biên điều khiển.
Lái xe khai nhận số hàng trên được một người không rõ tên gửi từ Thuận Châu lên Điện Biên để tiêu thụ.
Hiện toàn bộ tang vật trên đã được bàn giao cho trạm thú y huyện Thuận Châu để tiêu hủy.
Còn tại Thanh Hóa, một vụ vận chuyển thực phẩm bẩn khác cũng vừa bị bắt giữ.
Tang vật gồm hơn 13 tấn mỡ động vật bẩn, số mỡ trên được đóng gói vào 373 bao tải đang bốc mùi ôi thiu.
Khi lái xe Lê Đại Thắng, chú tỉnh Quảng Trị đang vận chuyển số hàng hóa trên qua khu vực huyện Tĩnh Gia.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ và nguồn gốc xuất xứ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh, vào ngày 14 tháng 4 vừa qua.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ gần 5 tấn mỡ bẩn tại một cơ sở sản xuất ở xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý là mặc dù không có giấy phép hoạt động, nhưng cơ sở sản xuất này vẫn cho ra lò hàng tấn mỡ động vật.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nếu không bị cơ quan chức năng phát hiện ngăn chặn kịp thời, số mỡ này sẽ được tung ra thị trường.
Và không thể lường hết mối nguy hại như thế nào đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Tại xưởng chế biến mỡ ở cánh đồng Là Gạo, xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, Hà Nội, do Đinh Văn Thắng làm chủ.
Số mỡ động vật được thu mua về đều đang trong tình trạng phân hủy, bốc mùi hôi thối, ruồi bậu đen.
Tại thời điểm đột kích, xưởng này có khoảng 4 công nhân đang đóng gói mỡ thành phẩm.
Quá trình chế biến của xưởng này rất thủ công.
Mỡ sống sau khi thu mua về sẽ được đưa thẳng vào lò nấu bằng củi như thế này.
Sau đó ép mỡ và chứa trong các thùng phi rồi đóng bao tải.
Thành phẩm đưa đi tiêu thụ.
Chiều là rán xong là để đấy thôi. Rán lên là nó không thối nữa thì là được cái gì đâu. Không không không lọc, không lọc, cứ thế là rán lên là múc thẳng. Không lọc, không hề lọc, không rửa giấy thì rán lên thôi. Cơ quan chức năng đã thu giữ 25 bao tải mỡ trâu bò chưa qua chế biến và hơn 80 bao tải mỡ thành phẩm.
Tổng trọng lượng lên đến gần 5 tấn mỡ bẩn.
Theo cơ quan chức năng, số mỡ này sau khi được đóng gói có thể sẽ tung ra thị trường.
Đi vào các bếp ăn tập thể, quán cơm rang, phở xào hay bán lẻ cho những người tiêu dùng muốn tiết kiệm tiền, mua mỡ giá rẻ.
Việc như thế này thì nó gây ảnh hưởng rất lớn đến môi trường của khu vực huyện Thanh Trì nói riêng.
Và trong cái sâu xa thì như.
Cái hàng hóa này mà đưa ra ngoài thị trường thì nó sẽ ảnh hưởng đến rất lớn đến về cái công tác đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đây cũng không phải lần đầu tiên cơ quan chức năng phát hiện những cơ sở chế biến mỡ như thế này.
Cuối tháng 12 năm 2015 vừa qua, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện một cơ sở chế biến mỡ bẩn.
Tại xã Tri Thủy, huyện Phú Xuyên, Hà Nội, tịch thu và tiêu hủy gần 10 tấn mỡ bẩn.
Đáng nói, các cơ sở này đều có.
Thủ đoạn hoạt động tương tự nhau.
Khi phát hiện cái điểm chế biến mỡ tự phát này thì nó nằm ở giữa cánh đồng.
Và đường vào thì rất là ngõ ngách.
Thủ đoạn của các đối tượng thì nó vào sâu trong cánh đồng.
Và nó cũng có những cái điểm là dựng mấy cái lều đán tạm bợ lên để mà thực hiện cái việc rán mỡ.
Như vậy, liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Cơ quan chức năng đã phát hiện, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển, tiêu thụ mỡ bẩn.
Dường như đây đang là mặt hàng được tung ra tiêu thụ mạnh tại thị trường Hà Nội.
Sai phạm thì đã rõ.
Vấn đề là các cơ quan chức năng sẽ xử lý và đưa ra biện pháp nào để ngăn chặn triệt để đường đi của mỡ bẩn hiện nay.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Từ lâu, người dân ở tỉnh Cao Bằng có thói quen dùng các loại rễ.
Thân và lá cây rừng để ngâm rượu hay sắc nước uống.
Gần đây tại xã Đức Xuân, huyện Thạch An đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu làm một người chết, một người phải cấp cứu.
Vụ việc đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc sử dụng tùy tiện các loại cây rừng để bồi bổ, tăng cường sức khỏe.
Đã hơn 10 ngày kể từ sau cái chết thương tâm của ông Bế Văn Lãng.
Cả gia đình hàng xóm ở xã Đức Xuân, huyện Tịch An vẫn chưa hết bàng hoàng.
Rượu được ngâm ở củ cây rừng lại cướp đi mạng sống của ông Lãng và làm cho ông Nông Văn Khách bị ngộ độc nặng phải đi cấp cứu.
Ông Bế Văn Lãng vốn có tiền sử bệnh cao huyết áp, thấy khách đến chơi nhà, ông liền lấy bình ngâm rượu ngâm củ rừng mời khách uống.
Ngay sau đó, cả hai đều có biểu hiện khó thở, buồn nôn, dẫn đến ngộ độc nghiêm trọng.
Bà còn thường nói với ông bảo là lúc nào cũng mua thuốc, lúc nào cũng mua thuốc.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên.
Trước đó ở xã Đức Xuân đã từng có hai người ngộ độc nặng khi uống rượu ngâm cây rừng tự đào trên rừng không rõ nguồn gốc.
Và một vụ việc nghiêm trọng nhất cách đây vài năm tại bản Tuồng, xã Sơn Lộ, huyện Bảo Lạc cũng đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu làm 6 người thiệt mạng.
Tất cả nạn nhân đều không biết mình đã uống nhầm rễ cây thòng đóc, một loại cây cực độc gấp nhiều lần cây là ngón.
Là một tỉnh miền núi với hệ thực vật phong phú và nguồn dược liệu dồi dào, rất dễ bắt gặp ở khu vực chợ tại thành phố hay tại các điểm bán hàng rong, người dân bày bán la liệt các loại cây được phơi khô và các bình rượu ngâm cây rừng. Nhưng công dụng của nó chưa được cơ quan chức năng kiểm định.
Hiện tượng người dân vẫn hiện nay vẫn tự ý sử dụng những cái loại mà như là cây có độc tố tự nhiên.
Rồi là củ.
Quả, rễ để làm thực phẩm, hoặc là với những cái quan niệm mà theo cái truyền thống thì cho rằng là những cái loại thực vật đó có thể là có tác dụng bồi bổ, bổ dưỡng cho cơ thể. Vì vậy là những trường hợp sau khi sử dụng vào là đáng tiếc xảy ra.
Đã có nhiều vụ ngộ độc, thậm chí là tử vong do uống nhầm loài cây có chất độc. Và không ai dám chắc là sẽ không còn những vụ tương tự xảy ra.
Và cái giá phải trả quá đắt cho việc tự ý sử dụng những sản phẩm từ rừng không rõ công dụng, nguồn gốc.
Do vậy, người dân cần phải nâng cao ý thức trong việc sử dụng những loài cây không rõ nguồn gốc để tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Tại tỉnh Bạc Liêu, 280 hộ thuộc huyện Vĩnh Lợi thuộc đối tượng chính sách hộ nghèo, hộ dân tộc và người neo đơn nằm trong vùng bị thiệt hại do hạn xâm nhập mặn gây ra.
Đây là những hộ theo chính sách hỗ trợ của Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu về việc công.
Bố thiên tai do hạn hán và xâm nhập mặn, gây thiệt hại trực tiếp đối với sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện.
Mức hỗ trợ cho mỗi hộ là 1 triệu đồng.
Số tiền trên do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Hà Nội cùng Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam hỗ trợ.
Thừa Thiên Huế hiện có gần 2.500 tàu cá động thường xuyên khai thác hải sản. Để phát huy vai trò của ngư dân trong quản lý, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, cũng như bảo vệ tính mạng và tài sản của chính mình.
Thời gian qua, các ban ngành chức năng ở Thừa Thiên Huế đã hết sức chú trọng công tác bồi dưỡng kiến thức pháp luật, kỹ năng ứng phó trong quá trình đánh bắt cho ngư dân.
Phú Vang là một trong những địa phương có số lượng lớn tàu thuyền và ngư dân của tỉnh Thừa Thiên Huế, với trên 600 phương tiện và hơn 1.000 ngư dân.
Vì vậy, mỗi chuyến ngư dân ra khơi hoặc về bến, cán bộ chiến sĩ trạm kiểm soát biên phòng luôn trực tiếp lên tàu gặp gỡ, động viên và tuyên truyền cho ngư dân nắm chắc văn bản pháp luật của nhà nước.
Để chúng ta có thể làm ăn đạt hơn trong những chuyến ra khơi lần sau.
Trong tổng số tàu thuyền khai thác sản, hiện Thừa Thiên Huế có 338 tàu khai thác xa bờ với công suất từ 90 đến trên 400 mã lực. Kèm theo đó là hơn 3.000 thuyền viên và hơn 10.000 lao động.
Với thời gian hoạt động dài ngày trên biển, đây là lực lượng quan trọng có khả năng nắm bắt tình hình nhanh và chính xác, phục vụ cho nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Xác định được điều đó.
Ngành chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền cho ngư dân về tình hình biển đảo, luật biển, luật giao thông đường thủy, luật thủy sản, pháp lệnh về bộ đội biên phòng, cảnh sát biển, đồng thời hướng dẫn cho ngư dân phương pháp ứng phó với tàu thuyền nước ngoài, cách thức nắm phản ánh các hoạt động xâm phạm chủ quyền.
Qua đó, nâng cao nhận thức trách nhiệm, hiểu biết pháp luật của ngư dân, giúp họ áp dụng và ứng xử tốt trong quá trình ra khơi, vừa bảo vệ chính mình, vừa nâng cao hiệu quả khai thác.
Ngư dân có cái nhận thức thứ nhất là kiên quyết là bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, chủ quyền biển đảo Việt Nam. Hai là không vi phạm vùng biển của các nước.
Trong 5 năm vừa qua, dù.
Cái đội tàu tăng gấp đôi và đi khai thác xa hơn, khơi hơn rất nhiều. Nhưng mà trong 5 năm vừa qua thì tàu thuyền Thừa Thiên Huế không có bất cứ một cái trở ngại gì lớn.
Tạo điều kiện cho ngư dân từng bước mở rộng ngư trường là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Và để điều này trở thành hiện thực, bên cạnh sự hỗ trợ nguồn vốn đóng tàu công suất lớn, hỗ trợ các thiết bị liên lạc của chính phủ.
Thì vấn đề nâng cao nhận thức của ngư dân là việc hết sức quan trọng.
Hiểu biết về pháp luật cùng với phương thức đánh bắt hiệu quả sẽ là điều kiện để ngư dân yên tâm bám biển, khai thác hiệu quả nguồn lợi từ biển.
Vừa nâng cao kinh tế gia đình, vừa góp phần.
Rạng sáng ngày 19 tháng 4, tại cầu Dã Viên bắc qua sông Hương, thành phố Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết.
Theo thông tin ban đầu, xe tải đầu kéo mang biển kiểm soát 75C 03544 kéo theo rơ móc do tài xế Nguyễn Văn Chính, trú tại thị xã Hương Trà điều khiển.
Khi đến gần giữa cầu thì bất ngờ đâm vào cột điện bên thành cầu, sau đó trượt dài trên đường rồi tông gãy một lan can cầu và rơi xuống cầu Dã Viên.
Do rơi ở độ cao trên 5 mét và chạm đất nên chiếc xe đầu kéo gãy làm đôi, hư hỏng nặng, tài xế Nguyễn Văn Chính chết tại chỗ.
Vào lúc 10 giờ 30 phút sáng cùng ngày, trên đoạn tỉnh lộ 911 thuộc xã Tân An, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đã xảy ra tai nạn giữa ba xe mô tô làm chết một người.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Thanh Vũ, chú xã Thạnh Phú, huyện Cầu Kè, điều khiển xe mô tô khi đến địa điểm trên, đụng vào xe mô tô ngược chiều do chị Nguyễn Tấn Đạt ở huyện Cầu Kè điều khiển.
Sau đó xe mô tô do anh Trần Thanh Phong, chú tỉnh Vĩnh Long chạy phía sau chị Đạt, tiếp tục đụng vào. Tai nạn làm anh Vũ chết ngay tại chỗ, chị Đạt bị gãy chân.
Tại An Giang, vào khoảng 19 h ngày 18 tháng 4, trên tuyến đường Nam Cây Dương thuộc ấp Bình Chánh 2, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe máy mang biển kiểm soát 67FD 3682 do anh Lê Thanh Phong điều khiển đã va chạm với xe máy cày chạy theo chiều ngược lại. Cú va chạm mạnh đã làm anh Phong bị thương nặng.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng do vết thương quá nặng nên anh Phong đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Cơ quan chức năng của địa phương đã phối hợp với công ty cổ phần đường sắt Nghĩa Bình thực hiện đợt kiểm tra vấn đề an toàn giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Qua kiểm tra cho thấy vẫn còn tồn tại nhiều đường ngang mất an toàn giao thông.
Qua kiểm tra cho thấy các tuyến đường ngang có gác chắn và đường ngang có hệ thống cảnh báo tự động được đầu tư tương đối an toàn và hiệu quả.
Tuy nhiên tại một số đường ngang vẫn chưa bố trí đầy đủ biển báo, chưa sơn gờ giảm tốc, vạch dừng bị mờ.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn tồn tại hàng chục đường ngang dân sinh do dân tự mở gây nhiều tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo cho Ban An toàn giao thông các huyện, thành phố, các đơn vị có liên quan phối hợp với ngành đường sắt khẩn trương kiểm tra khắc phục các tồn tại nêu trên.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người và phương tiện khi lưu thông qua đường ngang, phòng ngừa tai nạn giao thông.
Đặc biệt là vào buổi tối, tình trạng này lại càng diễn biến phức tạp. Điều này đang gây ảnh hưởng không nhỏ đối với cuộc sống người dân.
Trước thực trạng như vậy, các lực lượng chức năng đã liên tục ra quân xử lý những vi phạm liên quan đến xe tải, ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những hình ảnh quen thuộc tại đường Hàm Nghi, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Xe đi qua, đất cát ở lại. Điệp khúc này vẫn ngày ngày tiếp diễn. Nói chung là những cái xe tải vào cái thời điểm như thế này nó rất chưng là gây ô nhiễm môi trường. Vì nhiều đêm ấy, xe tải chạy là vương vãi đất cát. Có những hôm là nó chở đất cát ướt ấy, nó chảy hết cả ra đường.
Ôm đất cát khô thì che chắn không tốt, nó bụi ra đường vào ngày hôm sau mà nhất là vào những ngày nắng gió.
Rất là bụi, ảnh hưởng nặng nề đến cái môi trường sống xung quanh của người dân ở đây.
Không riêng gì mình và nhiều bà con ở đây, nhất là có trẻ nhỏ, người ta kêu ca rất nhiều.
Để xử lý những vi phạm liên quan đến xe tải, lực lượng chức năng đã thành lập các tổ công tác đặc biệt.
Chốt chặn tại các nút giao thông, điểm ra vào các công trình xây dựng.
Tuy nhiên, khi xử lý, các xe có dấu hiệu vi phạm lại bất ngờ dừng lại ven đường như thế này.
Điều này cho thấy để xử lý dứt điểm cần phải có những biện pháp mạnh tay hơn nữa. Chúng tôi dứt khoát sẽ có một cái văn bản tham mưu với lãnh đạo các cấp trong việc tổ chức kiểm tra chặt chẽ tại các ban quản lý dự án luôn. Nếu như mà cần thiết có thể phải đình chỉ thi công dự án, vì cái này nó là vi phạm nghiêm trọng đến vệ sinh môi trường, mà trong khi cả thành phố thì đang ra quân làm rất mạnh và các lực lượng rất vất vả để mà duy trì được cái trật tự lòng đường vỉa hè cũng như cái vệ sinh môi trường, cảnh quan môi trường.
Theo số liệu thống kê mới đây, trong vòng hơn một tuần, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Đã phát hiện, xử phạt hơn 10 trường hợp vi phạm.
Trong đó, xe tải là gần 1.200 phương tiện.
Lỗi vi phạm vẫn tập trung vào hành vi rơi vãi vật liệu ra đường.
Bên cạnh đó, chính những chuyến xe như thế này đang góp phần khiến thành phố Hà Nội.
Xuất hiện thêm các điểm nóng về bụi bẩn gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Hầu như dự án nào.
Người ta cũng khoán trắng cái việc mà vận chuyển đất thải, vật liệu xây dựng.
Cho các nhà thầu phụ từng phần việc một.
Do vậy họ không quan tâm đến cái việc này.
Rồi vật liệu xây dựng thì bao giờ người ta cũng chở đầy.
Thậm chí là những cái chi phí về việc vệ sinh môi trường như quét nước, quét đường này.
Tưới nước rửa đường này rồi phun rửa xe là người ta làm rất tạm bợ.
Chính vì thế là cái việc mất trật tự an toàn giao thông, mất vệ sinh môi trường là nó diễn ra rất phổ biến.
Ai cũng hiểu, việc lái xe và chủ các công ty xây dựng.
Muốn tăng ca, tăng chuyến, tăng trọng tải của xe để chuyên chở được nhiều vật liệu.
Nhằm tăng tốc độ thi công, lợi nhuận kinh tế.
Song không thể vì đó mà phớt lờ quy định của chính quyền làm ảnh hưởng tới an sinh xã hội.